Không chỉ là những người làm nên lịch sử, truyền lại lịch sử cho thế hệ trẻ, mà đến nay khi trở về đời thường.
Các cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình lại tiếp tục phát huy truyền thống của bộ đội Cụ Hồ, góp sức mình trên mặt trận kinh tế.
Giúp nhau xóa đói giảm nghèo, cải thiện đời sống, xứng đáng là chỗ dựa tin cậy của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Cựu chiến binh Cao Văn Bình là một trong những tấm gương sản xuất giỏi, nỗ lực vượt khó vươn lên để xây dựng kinh tế gia đình.
Với thu nhập bình quân mỗi năm trên 300 triệu đồng.
Sau khi xuất ngũ năm 1991, ông về địa phương đảm nhận nhiều công việc ở xã và tham gia sản xuất nông nghiệp.
Theo mô hình gia trại với diện tích hơn 3.500 m hai, chuyển đổi từ cây lúa sang nuôi trồng thủy sản.
Kết hợp trồng cây ăn quả và nhiều diện tích quất, cam cảnh.
Chuẩn bị xuất bán ra thị trường Tết Canh Tý sắp tới. Trong quá trình tham gia công tác.

Hiện Hội Cựu chiến binh các cấp trong tỉnh đã tạo điều kiện cho cán bộ hội viên vay vốn hơn 438 tỷ đồng.
Xây dựng nhiều mô hình kinh doanh giỏi, tạo việc làm cho gần 6.000 lao động là cựu chiến binh, con em cựu chiến binh.
Ngoài hăng hái lao động sản xuất, các cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình cũng tích cực tham gia các phong trào nhân đạo, từ thiện, đền ơn đáp nghĩa, các phong trào xây dựng nông thôn mới, an ninh Tổ quốc.
Có thể nói là các đồng chí cựu chiến binh sau khi rời quân ngũ trở về địa phương với các cương vị công tác khác nhau.
Nhưng cũng đã nêu cao và phát huy tốt cái bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ, tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ, gương mẫu đi đầu trong các phong trào của địa phương.
ngoài hăng hái lao động sản xuất các cựu chiến binh tỉnh đinh bình cũng tích cực tham gia các phong trào nhân đạo từ thiện đền ơn đáp nghĩa các phong trào xây dựng nông thôn mới an ninh tổ quốc
Năm xây dựng và phát triển, Hội Cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình hiện nay có trên 49.000 hội viên, được Đảng, Nhà nước tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Trước yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trong thời kỳ mới, các cấp hội, cán bộ hội viên cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình tiếp tục phát huy bản chất truyền thống trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới, ra sức thi đua, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của hội, góp phần xây dựng quê hương văn minh, giàu đẹp.